Hôm nay ngày 4 tháng 4, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đã trao quyết định thành lập tòa gia đình và người chưa thành niên cho Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự hỗ trợ và phối hợp của UNICEF, Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Chính thức ra mắt với tư cách là một tòa chuyên trách thuộc tổ chức bộ máy của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là tòa chuyên trách thuộc Tòa án Nhân dân cấp tỉnh đầu tiên ở Việt Nam.
Được tổ chức theo luật tổ chức Tòa án Nhân dân năm 2013.
Theo kế hoạch tới đây, mô hình này sẽ được nhân rộng trong các tòa án nhân dân trên phạm vi toàn quốc.